Mặc dù chưa được phép vận hành nhưng nhà máy thủy điện Thượng Nhật tại huyện miền núi Nam Đông, Thừa Thiên Huế.
Từ cuối tháng 3 năm 2020 đã cố tình tích nước và phát điện. Chính quyền địa phương đã nhiều lần kiểm tra và nhắc nhở.
Nhưng Thủy điện Thượng Nhật vẫn cố tình chây ì và không thực hiện chỉ đạo của địa phương, kể cả chỉ đạo tháo nước để đề phòng tránh bão số 9.
Nhà máy thủy điện Thượng Nhật do Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện miền Trung Việt Nam làm chủ đầu tư.
Có công suất 11 MW được đầu tư xây dựng tại huyện miền núi Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Dự án được cấp phép từ năm 2007 nhưng đến năm 2019 mới cơ bản hoàn thành.
Tuy nhiên đến thời điểm này, chủ đầu tư vẫn chưa hoàn thành công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Và chưa hoàn trả các tuyến đường vào khu sản xuất cho dân, cho dù phía công ty đã nhiều lần cam kết.
Vì lẽ đó, chính quyền địa phương chưa cho phép nhà máy thủy điện Thượng Nhật tích nước vận hành.
Theo dõi và làm việc thì vẫn thấy là cái việc chấp hành của.
Công ty Thủy điện miền Trung Việt Nam Thượng Nhật này vẫn không nghiêm túc.
Cho nên huyện đã nhiều lần gửi văn bản gửi về Sở Công Thương.
Để Sở Công Thương có cái tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Nhằm bảo đảm quyền lợi cho nhà đầu tư và người dân địa phương.
Giữa tháng 10 năm 2020, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã có công văn chỉ đạo về việc tích nước.
Và các nội dung tồn tại của công trình nhà máy thủy điện Thượng Nhật.
Việc tích nước chỉ được thực hiện khi có sự đồng ý của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trước khi bão số 9 đổ bộ vào đất liền.
Tại công điện khẩn ngày 26 tháng 10.
Tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục chỉ đạo Thủy điện Thượng Nhật duy trì cửa van mở hoàn toàn.
Vậy nhưng Thủy điện Thượng Nhật vẫn không chấp hành nghiêm túc.
Công tác phối hợp của họ là vẫn vẫn chưa tốt.
Chưa tốt nó thể hiện rõ ở một số lĩnh vực cụ thể.
Đó là cái việc vận hành nhà máy và cái việc xả lũ.
Việc thông tin trước khi xả lũ.
Và ảnh hưởng đến cái việc đi lại của người dân.
Phải nói hết sức khó khăn.
Thì cái việc này cũng rất mong là các sở ngành.
Có cái tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Hết sức kịp thời.
Để đảm bảo an toàn tính mạng.
Cho nhân dân ở dưới hạ du.
Để bảo đảm tuân thủ các quy định của pháp luật.
Cũng như chỉ đạo của chính quyền địa phương.
Trong công tác ứng phó thiên tai trên địa bàn.
Và an toàn cho công trình thủy điện Thượng Nhật.
ngày hai mươi bảy tháng mười
Sở Công Thương tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có văn bản gửi Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Đề nghị không mua điện từ nhà máy thủy điện Thượng Nhật.